Nhằm thu hút các dự án FDI có chất lượng, giảm thiểu các rủi ro về kinh tế xã hội và môi trường.
Ban pháp chế thuộc Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP đã phối hợp đưa ra ý tưởng về công cụ hỗ trợ thẩm định.
Năm 2021, Việt Nam vẫn thu hút hơn 30 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, cao hơn 30 lần so với năm 1999.
Theo ước tính, giá trị xuất khẩu của khu vực FDI tương đương khoảng 72% tổng kim ngạch xuất khẩu, góp phần giúp Việt Nam có thặng dư thương mại trong những năm gần đây.
Tuy nhiên, theo đại diện của VCCI, tính đến hết tháng 12 năm 2021, cả nước có 1.254 dự án đầu tư, nhưng chỉ khoảng 5% dự án sử dụng công nghệ cao, 80% có công nghệ trung bình, còn lại 14% là sử dụng công nghệ thấp.
Có một cái đặc điểm là rất nhiều doanh nghiệp mà họ cạnh tranh trực tiếp với doanh nghiệp.
Tư nhân Việt Nam ngay tại thị trường Việt Nam trong chuỗi cung ứng cung cấp cho các doanh nghiệp lớn.
Một số cái dự án FDI thì vẫn chưa có được cái hiệu ứng như mong muốn. Chẳng hạn mức độ kết nối giữa FDI và doanh nghiệp trong nước còn hạn chế.
Cũng có một bộ phận doanh nghiệp FDI thì chưa tuân thủ đúng quy định về bảo.

Tình trạng lỏng lẻo trong phê duyệt dự án có thể kể đến câu chuyện doanh nhân người nước ngoài xin đầu tư dự án vào Việt Nam với số vốn 200 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên trong hồ sơ, doanh nhân này chỉ trình ra một giấy xin vay 200 triệu đô la Mỹ từ một ngân hàng Thụy Sĩ mà vẫn được địa phương cấp phép.
Mục tiêu của Việt Nam thì hầu như là sẽ chọn lựa những dự án có công nghệ cao, những dự án có tác động tốt đối với kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nếu như mà chấp nhận một cách không có chọn lọc thì sẽ dẫn đến là cái mục tiêu này sẽ không đạt được.
Và có những cái dự án công nghệ không có tốt, hủy hoại môi trường và không có những tác động tích cực đến cái kinh tế phát triển, sự phát triển của kinh tế địa phương.
Còn phải nhìn cái lợi ích của FDI cái trước mắt với dài hạn. Có thể trước mắt thì có thể mang lại lợi ích, nhưng về mặt dài hạn thì có thể cũng chưa bằng, hay thậm chí những cái tổn hại.
Về môi trường, về mọi mặt có thể lớn hơn những lợi ích kinh tế mà mang lại. Chúng tôi cho rằng là đối với các chính quyền địa phương cũng cần phải rất là ý thức được cái điều này.
Và nên cẩn trọng, nên xem xét cách toàn diện cái hiệu quả, hiệu ứng của các dự án FDI đối với địa phương.
Hiện EU đang áp dụng bộ luật liên quan đến môi trường con người. Nhật Bản cũng đang thực hiện thẩm định nhân quyền tại các doanh nghiệp.
Hay tại Mỹ, hiện đang cấm nhập khẩu từ các doanh nghiệp có hành vi bóc lột sức lao động.
Tất cả những yêu cầu trên sẽ thay đổi cách thức hoạt động của các doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Do vậy, Việt Nam cần định hướng thu hút FDI và các hoạt động kinh doanh phù hợp với thông lệ thế giới.
Hiện nay, xu hướng hướng tới đầu tư kinh doanh có trách nhiệm đang là xu hướng ngày càng gia tăng trên thế giới.
Chúng tôi cũng nhận thấy chính phủ và nhà nước Việt Nam cũng đang hướng tới việc nâng cao trách nhiệm của nhà đầu tư đối với môi trường.
Và hài hòa lợi ích của người dân cũng như người lao động.
Thì với bộ công cụ hiện nay, UNDP Việt Nam phối hợp cùng VCCI xây dựng, thì chúng tôi hy vọng sẽ góp phần thúc đẩy nguyên tắc kinh doanh có trách nhiệm.
Và đầu tư chất lượng tại Việt Nam tốt hơn.
Các nhà đầu tư nước ngoài họ sẽ quen thuộc với cái môi trường đầu tư mà họ đã từng đầu tư trước đây.
Có thể là những nhà đầu tư họ đã đầu tư ở rất nhiều các quốc gia rồi và họ sẽ thấy quen thuộc với cái quy trình và những cái hệ thống thì họ sẽ không có bỡ ngỡ.
Thứ hai là Việt Nam sẽ sàng lọc được những cái dự án tốt.
Và trước khi mà dự án đó được chấp thuận ở Việt Nam.
Bộ công cụ này là bước thí điểm đầu tiên nhằm đưa ra các khuyến nghị, hỗ trợ các địa phương sử dụng trong chọn lọc các dự án FDI.
VCCI cũng đề nghị các bộ ngành liên quan cùng xây dựng hoàn thiện và triển khai một cách chính thức trong công tác thẩm định dự án FDI.
Đồng thời tham mưu xây dựng khuôn khổ pháp lý cho việc thu hút các dự án đầu tư kinh doanh có trách nhiệm.
Thành phố An toàn tiếp nhận phản ánh của người dân về việc thiếu chỗ gửi xe tại các bệnh viện.
Lớn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khiến việc khám chữa bệnh gặp nhiều trở ngại.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân quận 1 để xin ý kiến cho tận dụng tạm thời vỉa hè đường Nguyễn Du.
Nhằm giải quyết nhu cầu cấp bách trong thời gian xây dựng trung tâm điều trị kỹ thuật cao.
Vị trí này đang làm bãi xe của bệnh viện.
Đây là bãi giữ xe gắn máy của Bệnh viện Nhi Đồng 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Ba tầng nhà xe luôn trong tình trạng quá tải.
Việc gửi và lấy xe của người bệnh và thân nhân đến thăm khám gặp không ít khó khăn.
Tình trạng này cũng đang xảy ra ở các bệnh viện lớn như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Hùng Vương, Bệnh viện Đại học Y Dược.
Xe mà có cái remote bấm á, thì em còn kiếm ra xe, chứ mà không có remote cho em đi vòng vòng nãy giờ em kiếm không ra luôn á.
Nhiều khi mà lên trên đây là thứ nhất á, sẽ có những người người ta chạy xe lên dốc không có được, chạy xe yếu nè.
Thì người ta sẽ chọn giữ xe ở vỉa hè.
Theo dự kiến, Bệnh viện Nhi Đồng 2 sử dụng nhà để xe trong khuôn viên bệnh viện với diện tích 1.800 m2.
Để phục vụ người dân tới khám bệnh với khoảng 500 đến 600 xe máy mỗi ngày.
Tuy nhiên, số lượng thực tế từ 5.000 đến 6.000 bệnh nhân mỗi ngày, tương đương khoảng 5.000 lượt gửi xe máy.
Thiếu chỗ để xe, bệnh viện đã phải gửi công văn ý kiến Ủy ban Nhân dân quận 1.
Trong thời gian xây dựng trung tâm điều trị kỹ thuật cao.
Vị trí này đang là bãi xe của bệnh viện.
Do hiện trạng bệnh viện không còn diện tích để bố trí nhà xe nên bệnh viện Nhi Đồng 2 kính đề nghị.
Ủy ban nhân quận Nhất xem xét bố trí phương án sử dụng tạm thời cái phần vỉa hè đó của đường Nguyễn Du.
Làm chỗ giữ xe tạm thời cho người dân tới thăm khám cho đến đầu năm.
Cuối tháng 5, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã đề nghị các quận 1, quận 3, quận 4, quận.
5, quận 6, quận 10, quận 11 chỉ đạo tháo dỡ ngay hàng rào trên vỉa hè.
Trả nguyên trạng vỉa hè cho người đi bộ và người khuyết tật.
Sự quyết liệt này được dư luận đồng tình, nhưng cũng không ít ý kiến băn khoăn cho rằng.
Trong tình trạng hiện nay, nếu dẹp ngay bãi giữ xe trên vỉa hè quanh các bệnh viện.
Vô tình tạo cái khó cho bệnh nhân và người nhà đến thăm khám.
Đôi lúc thì có chỗ, nhiều khi là mình lên tới chúng nó đông quá là không có chỗ gửi là phải đi gửi ngoài.
Là mỗi lần lên lấy nhiều khi mà lỡ mà mấy anh giữ xe mà anh dẹp xe mà hơi lạ một chút là đi lấy cũng khó.
Đông quá, xe nó rất là đông, vỉa hè nó cũng nhiều cho nên là nói chung hàng quán như nó gọn lại.
Thì mới vừa có lối đi bộ mà vừa có giữ xe thì mới được thôi.
Nếu mà tận dụng được vỉa hè mà để cho gửi xe thì thuận tiện cho người dân thì quá tốt.
Cái này là do chính phủ và các cấp lãnh đạo họ phải xem xét.
họ phải kiểm tra
Cứu xem những cái giải pháp hợp lý.
Thứ nhất là để không ảnh hưởng tới hạ tầng và giao thông và đường đi của mọi người.
Theo ghi nhận, một số bệnh viện tại tp hcm đang quản lý chặt các bãi giữ xe, hành lang đi bộ.
Để không có tình trạng lấn chiếm vỉa hè như Bệnh viện Nhi Đồng 2, Bệnh viện Nhi Đồng thành phố.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Nhiều địa phương đã bàn để tìm cách giải bài toán giữ xe tại các bệnh viện.
Tuy nhiên điểm nghẽn là những vị trí xung quanh bệnh viện đều không phù hợp.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.